Bắt 5 bị can để điều tra làm rõ.
và xử lý theo quy định của pháp luật
Các đối tượng có hành vi khống chế tổ công tác của Ủy ban nhân dân huyện Tam Bình đưa vào chánh điện khóa.

Được cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tam Bình tiếp tục điều tra làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật. Cơ quan cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bắc Kạn vừa thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét chỗ ở.
Nơi làm việc đối với Hoàng Thanh Bình.
Trú tại phường Phùng Chí Kiên, thành phố Bắc Kạn.
Là giám đốc điện lực huyện Nari.
Để điều tra về hành vi lạm dụng chức vụ quyền hạn.
Để chiếm đoạt tài sản.
Và theo kết quả điều tra ban đầu.
Hoàng Thanh Bình với vai trò là giám đốc điện lực huyện Nari.
Đã chiếm đoạt số tiền trên 300 triệu đồng.
Và hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Chuyển sang thông tin khác.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh Quảng Bình.
Chủ trì phối hợp với công an thành phố Đồng Hới.
Vừa bắt giữ nhóm đối tượng.
Về hành vi buôn bán, tàng trữ, sử dụng trái phép chất ma túy.
Thu giữ hơn 10 kg ma túy tổng hợp.
Cùng nhiều tài liệu có liên quan.
Tại căn nhà trên đường Hữu Nghị.
Thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình.
Lực lượng công an đã bắt quả tang 4 đối tượng.
Gồm Phạm Hải Nam, Nguyễn Anh Tuấn, Trương Tiến Cường.
Cùng chú tại thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình.
Và Hồ Thân Thực chú ở tỉnh Nghệ An.
Đang có hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Thu giữ 164 viên ma túy hồng phiến.

Khám xét khẩn cấp nơi làm việc của Trương Tiến Cường.
Công an thu giữ hơn 25 viên ma túy tổng hợp.
Dạng thuốc lắc.
Có trọng lượng hơn 10 kg.
Tiếp tục điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tỉnh Quảng Bình thi hành lệnh bắt giữ người.
Trong trường hợp khẩn cấp đối với Phan Văn Trung.
Chú ở tỉnh Quảng Bình về hành vi mua bán.
Trái phép chất ma túy.
Sau 8 tháng bỏ trốn sang Campuchia.
Vào chiều ngày 27 tháng 3.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Ninh Thuận.
Đã bắt giữ đối tượng truy nã.
Trịnh Công Sơn sinh năm 2003.
Trú tại phường Phước Mỹ.
Thành phố Phan Rang Tháp Tràm, tỉnh Ninh Thuận.
Để tiếp tục điều tra về hành vi giết người.
Do có mâu thuẫn từ trước.
vào ngày ba mươi tháng sáu năm hai nghìn hai mươi
Sơn cùng với 6 đối tượng khác.
Đã mang theo kiếm, dao tự chế.
Đi tìm Nguyễn Đắc Tiến.
Ở khu phố 4 phường Đô Vinh để trả thù.
Trong quá trình đi tìm Tiến.
Nhóm của Sơn thấy hai người bạn của Tiến.
Là Nguyễn Văn Thức, Nguyễn Văn Sinh.
Nên Sơn đã cùng đồng bọn tấn công và truy sát.
Hậu quả khiến Nguyễn Văn Thức.
Và Nguyễn Văn Sinh tử vong.
Tại cơ quan công an, Sơn khai.
Sau khi thực hiện hành vi phạm tội đã bỏ trốn.
Vào thành phố Hồ Chí Minh rồi vượt biên sang Campuchia.
Cho đến tháng 3 năm hai nghìn.
Sơn về nước khi đang trốn ở huyện.
Ở thành phố Thủ Đức.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Thì đã bị lực lượng công an tỉnh Ninh Thuận bắt giữ.